Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa gửi thư khen chị Phùng Thị Ngọc.
Nữ nhân viên công ty dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam.
Vừa trả lại số tiền gần 1 tỷ cho hai khách hàng để quên trên máy bay.
Hôm 24 tháng 8, chị Phùng Thị Ngọc phát hiện tài sản để quên của hai hành khách.
Trên chuyến bay mang số hiệu SQ186 do hãng hàng không Singapore Airlines khai thác.
Từ Singapore đến thành phố Hồ Chí Minh.
Số tài sản có giá trị gần 1 tỷ đồng đã được trao trả lại cho hành khách.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, chị Ngọc đã 12 lần phát hiện và trả lại tài sản.
Để quên trên máy bay cho hành khách.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải biểu dương tinh thần trách nhiệm và thái độ làm việc.
Trung thực của chị Phùng Thị Ngọc và cho rằng hành động của chị Ngọc sẽ góp phần.
Nâng cao uy tín của hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Ông Thể mong muốn cán bộ công chức viên chức và người lao động trong ngành giao thông vận tải.
Ngoài công tác chuyên môn, cần tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, đạo đức nghề nghiệp.
Góp phần xây dựng văn hóa doanh nghiệp, văn hóa công vụ.
Theo số liệu thống kê của công ty dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam.
Đơn vị này đã phát hiện và trả lại gần 8.000 tài sản cùng 8,4 tỷ đồng tiền mặt.
Cho hành khách bị thất lạc trong 7 tháng đầu năm nay.